Được sự đồng ý của chính phủ, Quảng Trị là một trong những địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện thí điểm chương trình hợp tác rà phá bom mìn nhân đạo với các tổ chức quốc tế kể từ năm 1996.
Năm qua, với tổng kinh phí thực hiện của các dự án lên đến 70 triệu đô la Mỹ, hợp tác giữa tỉnh Quảng Trị với quốc tế trong việc khắc phục hậu quả đã giảm thiểu tai nạn bom mìn và số nạn nhân bom mìn trên địa bàn tỉnh.
Nhiều diện tích đất đai bị ô nhiễm nặng đã được rà phá, một số lượng lớn bom mìn và vật liệu nổ đã được phát hiện và phá hủy an toàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Trong vườn trồng tiêu của một nhà dân, những cột mốc như thế này được đánh dấu là bằng chứng đất đai ở đây đã được rà phá bom mìn và người dân có thể yên tâm canh tác.
Ở một bàn nhỏ gần căn cứ Khe Sanh cũ, đây là cột mốc đánh dấu với ý nghĩa bom mìn đã được dọn sạch nơi đây.
Và một trường mẫu giáo khác được xây dựng ngay tại bản cho các em học tập một cách an toàn.
Trước đây là vùng này là bom mìn rất nhiều.
Nhân dân họ đi làm mà là lượm lặt là chất lên từng đống lắm, nó đôi qua hai bên bờ rồi đôi xuống hồ bom rồi là vất lung tung lang thang nói chứ.
Một số trẻ em là lượm về là đôi là nổ là chết, có bị thương có tùm lum tùm la.
Tính đến nay tại Quảng Trị, các tổ chức phi chính phủ quốc tế đã tiến hành rà phá an toàn hơn 116 triệu mét vuông đất bị ô nhiễm nặng.
Xử lý an toàn 592.949 bom mìn, vật nổ các loại.
Trong 20 năm qua, tổng kinh phí thực hiện của các dự án lên đến 79.
Đối với một tỉnh khó khăn như tỉnh Quảng Trị thì đây là một nguồn kinh phí không hề nhỏ.
Để hướng đến một mục tiêu Quảng Trị an toàn, không còn nguy hiểm bởi bom mìn, vật nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Thì trong giai đoạn tiếp theo, chúng ta cần có những nhiệm vụ và giải pháp cụ thể sau.
Thứ nhất là xây dựng và triển khai có hiệu quả cái chương trình và kế hoạch hành động khắc phục hậu quả bom mìn cấp tỉnh.
Cho giai đoạn 2016 2020, tầm nhìn đến 2025. Cái chương trình này phải lồng ghép với cái kế hoạch phát triển kinh tế xã hội trung hạn và dài hạn của tỉnh.
Và thứ hai là tăng cường cái trách nhiệm của cả hệ thống chính trị đối với hoạt động khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Trong thời gian tới cần tập trung đẩy mạnh vận động viện trợ nhân đạo để nhân rộng các dự án có hiệu quả.
Hướng tới thành lập trung tâm hành động bom mìn tỉnh Quảng Trị.
Trên cơ sở tham khảo mô hình trung tâm hành động khắc phục hậu quả bom mìn quốc gia.
Đồng thời tăng cường sự kết nối giữa hai trung tâm này.
Vì bình yên cho nhân dân, Quảng Trị rất cần tiếp tục hỗ trợ của các tổ chức quốc tế để đảm bảo an toàn tính mạng và sinh kế cho người dân.